Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Tài nguyên và Môi trường đánh giá thực trạng nguyên nhân.
Xảy ra trường hợp vi phạm quy định pháp luật trong quản lý sử dụng nhà đất.
Và tài sản gắn liền với đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực thi hành.
Và báo cáo kết quả trong quý I năm 2020.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng giao Sở Tư pháp tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Của cán bộ công chức thực thi công vụ trên các lĩnh vực nói chung, đặc biệt là lĩnh vực nhà đất công sản.
Sở Tài chính phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường thống kê toàn bộ nhà đất công sản đã được bán.
Giao đất, cho thuê không thông qua đấu giá trên địa bàn tp hcm giai đoạn năm hai nghìn mười sáu.
Để xử lý, khắc phục những vi phạm.
Các đơn vị liên quan cần tăng cường ứng dụng công nghệ mới trong quản lý để tự ra soát, kiểm kê.
Chấn chỉnh các hạn chế, thiếu sót, đánh giá hiệu quả công tác quản lý nhà đất công sản.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa vi phạm pháp luật trong lĩnh vực quản lý, sử dụng nhà đất công sản.